Đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã công bố kết quả kiểm tra công tác lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức tiếp nhận, giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm và kiến nghị khởi tố có liên quan đến dấu hiệu tội phạm về trật tự quản lý kinh tế, chức vụ tại Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thanh Hóa.
Theo kết quả kiểm tra, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thanh Hóa đã chỉ đạo phát hiện, chấn chỉnh, xử lý nhiều vụ sai phạm trong các lĩnh vực đất đai, xây dựng cơ bản, tài chính công, trong đó đã chỉ đạo khởi tố điều tra, xử lý một số vụ án về tham nhũng và kinh tế, chỉ đạo các cơ quan chức năng thực hiện đầy đủ các kiến nghị của các đoàn kiểm tra về điều tra, truy tố, xét xử, thu hồi tài sản trong các vụ án.
Bên cạnh đó, đoàn công tác cũng chỉ ra những thiếu sót của cấp ủy địa phương, đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thanh Hóa chỉ đạo các cấp ủy, tổ chức Đảng, các sở, ban ngành chức năng địa phương tiếp tục làm tốt việc tiếp nhận, xử lý tin báo, tố giác tội phạm, tăng cường kiểm tra để phát hiện, xác minh và xử lý nghiêm các vụ việc có dấu hiệu tội phạm về kinh tế và chức vụ.